Đã có 1.450 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày hôm nay.
Tổng số liều vaccine đã được tiêm tính đến ngày hôm nay là hơn 4,36 triệu liều.
Tối nay Việt Nam đã có thêm 3.227 ca mắc mới, trong đó thành phố Hồ Chí Minh vẫn là nhiều nhất với 1.785 ca.
Tính tổng trong cả ngày hôm nay đã có gần 6.200 ca mắc mới.
Bệnh viện dã chiến số 5 đặt tại tòa nhà The Garden Mall ở quận 5 thành phố Hồ Chí Minh đã bắt đầu nhận bệnh nhân kể từ chiều ngày hôm nay.
Bệnh nhân F không có triệu chứng hoặc là có triệu chứng nhẹ đã được chuyển qua từ khu cách ly quận 4 thành phố Hồ Chí Minh.
Bệnh viện dã chiến số 5 bao gồm 3 tầng với tổng diện tích hơn 30.000 m2, công suất 830 giường chuyên tiếp nhận điều trị các bệnh nhân COVID-19 nhẹ hoặc không có triệu chứng.
Mỗi tầng có một phòng cấp cứu đáp ứng điều trị cùng lúc khoảng 16 bệnh nhân nặng.
Tầng 1 là khu sàng lọc bệnh nhân, tầng 2, tầng 3 để lưu bệnh đối với bệnh nhân nhẹ hoặc không có triệu chứng.
Hiện bệnh viện được trang bị 100 máy theo dõi nồng độ oxy trong máu SPO2, máy theo dõi đa năng 5 thông số điện tim, nồng độ oxy trong máu, mạch, huyết áp, nhiệt độ.
Bệnh nhân đầu tiên của bệnh viện dã chiến số 5 được chuyển đến từ khu cách ly quận 4, đa số là những F1 chuyển F0.
Số bệnh nhân đang được tiếp tục chuyển về và dự kiến vào ngày hôm nay sẽ có khoảng 200 bệnh nhân được thu dung điều trị tại đây.
Cho đến thời điểm hiện tại, cơ quan chức năng vẫn đang gấp rút hoàn tất việc vận chuyển thiết bị vật tư vào bệnh viện để phục vụ công tác thu dung điều trị tại tầng 2 và tầng 3.
Phòng Quản lý xuất nhập cảnh và Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Hưng Yên phối hợp với Công an huyện Ân Thi đã kiểm tra phát hiện 20 người Trung Quốc nhập cảnh trái phép lưu trú tại nhà ông Trần Văn Phương ở thôn Đào Quạt, xã Bãi Sậy, huyện Ân Thi.
Lực lượng chức năng đã tổ chức lấy mẫu xét nghiệm nhanh đối với 20 công dân Trung Quốc và đưa về trung tâm cách ly số 2 của tỉnh đặt tại trường Đại học Thủy Lợi ở xã An Viên, huyện Tiên Lữ để đảm bảo việc phòng chống dịch bệnh COVID-19, đồng thời phối hợp với Công an huyện Tiên Lữ và ban điều hành cơ sở cách ly quản lý số người Trung Quốc nói trên làm các thủ tục cần thiết khác theo quy định.

Công ty này còn có sai phạm trong việc hạch toán kế toán, kê khai quyết toán thuế, dẫn đến thiệt hại về thuế cho nhà nước số tiền lên tới hàng tỷ đồng.
Quá trình điều tra, cơ quan công an xác định năm 2019, Lưu Thị Hằng là thành viên đoàn kiểm tra thuế của Cục Thuế tỉnh Bắc Giang tiến hành kiểm tra thuế tại công ty trách nhiệm hữu hạn World Vina kỳ kiểm tra năm 2018.
Nhưng do thiếu trách nhiệm, Hằng đã không phát hiện ra các sai phạm của công ty này dẫn đến thiệt hại về thuế cho nhà nước.
Cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an huyện Lộc Bình, tỉnh Lạng Sơn vừa khởi tố 4 đối tượng cố ý gây thương tích.
Bốn người này bao gồm Phương Ngọc Khánh, Bùi Minh Hiếu, Lê Văn Tiến và Hoàng Văn Quý.
Đều trú tại thị trấn Lộc Bình, tỉnh Lạng Sơn.
Xô xát xảy ra khi hai thanh niên đi xe máy va chạm với nhóm của Khánh đang ngồi uống rượu.
Hai thanh niên sau đó bỏ đi, khoảng 30 phút sau quay lại cùng với hơn 10 người nữa.
tìm nhóm của Khánh để trả thù.
Trong lúc đuổi đánh, nhóm của Khánh đã làm một người bị thương tật 11%.
Vào trưa ngày hôm nay, Sở Y tế Hà Nội thông báo thêm 34 ca dương tính mới trên địa bàn thành phố.
Trong đó có 4 trường hợp mắc bệnh thứ phát từ các ca F phát hiện qua sàng lọc người ho sốt.
Bảy trường hợp liên quan đến chùm ca bệnh tại nhà thuốc Đức Tâm, quận Đống Đa.
Một trường hợp liên quan chùm ca bệnh phường Tân Mai, quận Hoàng Mai.
Một trường hợp liên quan chùm ca bệnh B6 Trại Găng, quận Hai Bà Trưng.
Và một trường hợp liên quan đến chùm ca bệnh Bùi Thị Xuân, quận Hai Bà Trưng.
Trường hợp mắc mới tại huyện Thạch Thất là các trường hợp mắc bệnh thứ phát từ các F0.
Phát hiện qua sàng lọc người ho sốt.
Như vậy là tính từ 8 giờ 30 phút cho tới 13 giờ trưa ngày hôm nay, Hà Nội đã công bố 51 ca dương tính.
Cộng dồn số ca mắc tại Hà Nội trong đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 cho tới nay là 605 ca.
Ubnd tp Hà Nội đã ban hành công điện 15 thực hiện cấp bách nhiều biện pháp phòng chống dịch.
Trước số lượng ca mắc mới trong cộng đồng tại Hà Nội ngày càng gia tăng.
Tuy nhiên, tại nhiều nơi trên địa bàn thành phố Hà Nội vẫn còn xảy ra tình trạng tập trung đông người.
Thậm chí là chen lấn sô đẩy nhau khi tiến hành làm xét nghiệm test covid mười chín.
Điều này dẫn đến nguy cơ lây nhiễm chéo, dịch có thể bùng phát trong cộng đồng là rất cao.
Chính vì vậy, việc không để tái diễn tình trạng tập trung đông người.
Tại các điểm xét nghiệm test covid 19 là vấn đề đang được đặt ra.
Trên cơ sở kịp thời kiểm tra thực hiện nghiêm các quy định.
Không để xảy ra sai sót dẫn đến bùng phát dịch.
Trước tình trạng hàng trăm người dân chen nhau đi xét nghiệm covid mười chín.
Tại Viện Kiểm định Quốc gia vaccine và sinh phẩm y tế diễn ra vào sáng ngày hôm qua.
Theo ghi nhận trong sáng ngày hôm nay, tình hình đã được kiểm soát.
Hai vòng được thiết lập nhằm thực hiện công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Cũng như các biện pháp phòng chống dịch.
Phường Đại Kim đã phối hợp với Viện Y tế và cử một tổ công tác gồm 7 đồng chí.
Có công an phường, thanh niên, tự quản, ban bảo vệ dân phố.
Để xuống giải quyết tình hình thực tế ở tại đó.
Sáng ngày hôm nay thì có những cái chuyển biến rất là tích cực.
Người dân cũng không tụ tập ở tại đây.
Và đồng thời nữa là ngay 7 giờ sáng chúng tôi đã phối hợp với viện.
Để đảm bảo công tác chuẩn bị về khoảng cách.
Và đảm bảo an toàn giao thông ngay từ vòng ngoài cổng.
Hiện người dân khi đến đây xét nghiệm hoặc tiêm vaccine covid mười chín.
Đều được phân luồng từ xa, không để xảy ra tụ tập đông người.
Vị trí ngồi đảm bảo khoảng cách 2 m.
Và thực hiện nghiêm các yêu cầu về đeo.
Khẩu trang, sát khuẩn và khai báo y tế.
Tại khu vực bên trong, người dân cũng được yêu cầu.
Phải ngồi giãn cách cũng như quá trình thực hiện.
Lấy mẫu tiêm vaccine phải đúng quy trình.
Đúng yêu cầu phòng chống dịch.
Mình không thấy tình trạng chen lấn gì cả.
Và mình thấy là khoảng cách như này là rất là ổn.
Mọi người thì cũng không tiếp xúc gần nhau lắm.
Mình thấy công tác tổ chức này là khá ổn cho mùa dịch này rồi.
Mình đánh giá rất là cao công tác tổ chức ở đây.
Trước hết là khi bắt đầu.
Vào trong này thì đã có người hướng dẫn rất là chu đáo.
Sau khi vào đây xếp hàng.
Thì là bảo đảm khoảng cách an toàn.
Cả cho bản thân mình và mọi người khác nữa.
Nhằm không để tái diễn tình trạng chen lấn.
Hiện đơn vị này tiếp nhận nhu cầu.
Xét nghiệm tiêm vaccine qua đăng ký online.
Và chỉ đến viện khi thông tin được tiếp nhận.
Hiện Bộ Y tế đã công bố danh sách.
một trăm tám mươi đơn vị được phép thực hiện
Xét nghiệm khẳng định covid mười chín.
Bằng phương pháp real time PCR.
Riêng Hà Nội có 25 đơn vị.
vì vậy người dân cũng có thể
Khi có nhu cầu xét nghiệm.
Cần lựa chọn điểm xét nghiệm phù hợp.
Tránh việc phải chen chúc chờ đợi.
Và mất an toàn phòng dịch.
Chúng tôi cũng đề nghị là người dân.
Khi mà đến ở đây nhiều do yếu tố tâm lý.
Thì do vậy là người dân cứ bình tĩnh.
Để làm sao đảm bảo được.
Cái thời gian đến viện.
Cũng giữ được.
Cái khoảng cách để đảm bảo cho.
Cái việc không lây.
Truyền nhiễm qua cộng đồng.
Việc tập trung đông người sẽ ảnh hưởng tới.
Các hoạt động phòng chống dịch đang triển khai.
Tại Hà Nội, nhất là hiện nay đã ghi nhận.
Nhiều ca dương tính qua sàng lọc trong cộng đồng.
Bài học từ thành phố Hồ Chí Minh đã xảy ra.
Chùm ca bệnh từ việc tụ tập đông người.
Việc tập trung xét nghiệm tiêm vaccine.
Đây là điều cần phải nghiêm túc.
Rút kinh nghiệm.
Phòng quản lý xuất nhập cảnh.
Và Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Hưng Yên.
Phối hợp công an huyện Ân Thi đã kiểm tra.
Phát hiện 20 người Trung Quốc nhập cảnh trái phép.
Lưu trú tại nhà ông Trần Văn Phương.
Ở thôn Đào Quạt, xã Bãi Sậy, huyện Ân Thi.
Lực lượng chức năng đã tổ chức.
Lấy mẫu xét nghiệm test nhanh.
Đối với 20 công dân Trung Quốc.
Và đưa về trung tâm cách ly số 2 của tỉnh.
Đặt tại trường Đại học Thủy Lợi tại xã An Viên, huyện Tiên Lữ.
Để đảm bảo việc phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Đồng thời phối hợp với công an huyện Tiên Lữ.
Và ban điều hành cơ sở cách ly.
Quản lý số người Trung Quốc nói trên.
và làm các thủ tục cần thiết.
Theo đúng quy định.
Hiện các lực lượng chức năng đang tiếp tục điều tra.
Làm rõ để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
mười sáu thanh niên tụ tập tổ chức sinh nhật
Vi phạm quy định phòng chống dịch.
Đã bị Ủy ban nhân dân phường 3 thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Với số tiền gần 50 triệu đồng.
Theo đó, vào đêm ngày hôm qua phát hiện.
Tại nhà số 61 Đống Đa, phường 3, thành phố Đà Lạt.
Do ông Trần Ngọc Thương làm chủ.
Có dấu hiệu vi phạm các quy định.
về phòng chống dịch bệnh covid mười chín
Tụ tập đông người.
Lực lượng công an đã tiến hành kiểm tra.
Phát hiện 15 thanh niên đang tập trung.
Tổ chức sinh nhật.
Qua test nhanh cho kết quả.
Trong số 16 người có mặt.
Đã dương tính với chất ma túy.
Ngay trong đêm, cơ quan chức năng.
Đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Đối với ông Trần Ngọc Thương.
Và 15 người tham gia buổi sinh nhật.
Về hành vi đã không thực hiện.
Các biện pháp bảo vệ cá nhân.
Đối với người tham gia chống dịch.
Và người có nguy cơ mắc bệnh dịch.
Theo hướng dẫn của cơ quan y tế.
Với số tiền là 2 triệu đồng một người.
Riêng ông Thương còn bị Ubnd tp.
Ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Với số tiền 15 triệu đồng.
10 người có kết quả test nhanh dương tính.
Với ma túy đã được triệu tập làm việc.
Và bị xử phạt về hành vi sử dụng.
Trái phép chất ma túy.
Là giao dịch viên kho bạc nhà nước.
Huyện Nông Cống thế nhưng đã không thực hiện.
Theo đúng quy trình kiểm soát hồ sơ.
Chứng từ chi và giả mạo chữ ký.
Gây thiệt hại gần 1 tỷ đồng.
Lê Thanh Hải đã bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về tham nhũng kinh tế và chức vụ công an tỉnh Thanh Hóa.
Ra quyết định khởi tố bị can.
Bắt tạm giam về tội thiếu trách nhiệm.
Gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo tài liệu điều tra ban đầu.
vào năm hai nghìn mười chín
Lê Thanh Hải sinh năm 1972.
Là giao dịch viên kho bạc nhà nước huyện Nông Cống.
Phụ trách kiểm soát chi.
Đối với trường phổ thông trung học Nông Cống 3.
Đã không thực hiện theo đúng quy trình kiểm soát hồ sơ.
Chứng từ do Lê Mai Sáng.
Nguyên là kế toán trường Trung học phổ thông Nông Cống 3.
Lập khống và giả mạo chữ ký.
Của hiệu trưởng về chi mua sắm sửa chữa.
Hành vi này đã gây thiệt hại.
Cho trường tổng số tiền gần 1 tỷ đồng.
Trước đó vào ngày 4 tháng 8.
Công an tỉnh Thanh Hóa đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam bị can Lê Mai Sáng.
Phạm tội tham mô tài sản.
Mở rộng điều tra vụ án.
Công an tỉnh Thanh Hóa đã có đủ tài liệu căn cứ.
Để khởi tố Lê Thanh Hải về hành vi.
Thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Trong khâu kiểm tra, kiểm soát chi.
Tại kho bạc nhà nước huyện Nông Cống.
Nên đã khởi tố để điều tra xử lý theo quy định.
Còn tại tỉnh Đắk Lắk.
Mặc dù được phân công làm tổ trưởng tổ tuần tra bảo vệ rừng.
Thế nhưng một trạm trưởng trạm kiểm lâm.
Đã làm ngơ cho một nhóm lâm tặc phá rừng.
Công an huyện Iak vừa ra quyết định.
Khởi tố bị can, thực hiện lệnh bắt tạm giam.
Hoàng Công Ý sinh năm 1974.
Trạm trưởng trạm kiểm lâm số 3.
Thuộc khu bảo tồn thiên nhiên Eso.
Về hành vi nhận hối lộ.
Theo điều tra ban đầu, Ý được phân công.
Làm tổ trưởng tổ truy quét các cá nhân.
Tổ chức xâm hại đến rừng.
tại các tiểu khu sáu trăm hai mươi ba sáu trăm ba mươi
Và vùng giáp danh giữa khu bảo tồn thiên nhiên Eso.
Với huyện Sông Hinh, tỉnh Phú Yên.
Tuy nhiên, lợi dụng việc được phân công.
Làm tổ trưởng trong hai đợt tổ chức truy quét.
Ý đã thỏa thuận cho nhóm.
Của Lê Mô Y Cung còn gọi là Ma Khanh.
Trú tại huyện Sông Hinh, tỉnh Phú Yên.
Đi vào khu bảo tồn thiên nhiên Eso.
Khai thác gỗ căm xe và nhận.
Tổng số tiền là 35 triệu đồng.
Từ nhóm của Ma Khanh.
Liên quan đến vụ phá rừng quy mô lớn này.
vào cuối tháng bốn năm hai nghìn hai mươi
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Eka.
Đã ra quyết định khởi tố.
Tổng cộng 37 bị can.
Cùng chú tại huyện Sông Hinh, tỉnh Phú Yên.
Về tội vi phạm quy định về khai thác bảo vệ rừng và lâm sản.
Công an huyện Lộc Bình, tỉnh Lạng Sơn.
Vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam.
Đối với Lành Văn Hồng, trú tại thị trấn.
Na Dương, huyện Lộc Bình.
Về hành vi cố ý gây thương tích.
Tại cơ quan công an, Hồng khai nhận.
Khu đất vườn tại khu Sơn Hà, thị trấn Na Dương.
Là khu đất có tranh chấp với gia đình.
Của bà Đoàn Thị Yến cùng chú.
Tại khu Sơn Hà.
Vào chiều ngày 14 tháng 7, Hồng mang theo hai con dao.
Điều khiển xe mô tô đến khu đất này.
Với mục đích là chặt phá cây do bà Yến.
Trồng trên đất tranh chấp.
Khi đang tiến hành chặt cây thì Hồng đã xảy ra.
Mâu thuẫn với con của bà Yến là Hoàng Văn Ngọc.
Hồng cầm dao chém vào đầu.
Và tay của Ngọc gây thương tích.
Hiện vụ việc đang được lực lượng chức năng.
Tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý đối tượng.
Theo quy định của pháp luật.
Tiếp sau đây mời quý vị cùng đến với bản tin.
Nhịp sống 24 trên 7 từ trường quay phía Nam.
Để cập nhật nhiều thông tin đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, Bệnh viện Dã chiến số 5.
Đặt tại tòa nhà The Garden Mall.
Ở quận 5 tp hcm.
Bắt đầu nhận bệnh kể từ chiều nay 22 tháng 7.
Bệnh nhân F không có triệu chứng.
Hoặc là triệu chứng nhẹ.
Được chuyển qua từ khu cách ly quận 4 tp hcm.
Bệnh viện dã chiến số 5 gồm 3 tầng.
Với tổng diện tích hơn 30 m hai.
Công suất 830 giường.
chuyên tiếp nhận điều trị các bệnh nhân covid mười chín nhẹ
Hoặc không có triệu chứng.
Mỗi tầng có một phòng cấp cứu đáp ứng điều trị.
Cùng lúc khoảng 16 bệnh nhân nặng.
Tầng 1 là khu sàng lọc bệnh nhân.
Tầng 2, tầng 3 để lưu bệnh.
Đối với bệnh nhân nhẹ hoặc không có triệu chứng.
hiện bệnh viện được trang bị một trăm linh máy theo dõi
Nồng độ oxy trong máu SPO2.
Máy theo dõi đa năng 5 thông số.
Điện tim, nồng độ oxy trong máu, mạch, huyết áp, nhiệt độ.
hai mươi bệnh nhân đầu tiên của bệnh viện giải chiến số năm
Được chuyển đến từ khu cách ly quận 4.
Đa số là những F1 chuyển thành F.
Hiện số bệnh nhân đang được tiếp tục chuyển về.
và dự kiến ngày hôm nay sẽ khoảng hai trăm linh bệnh nhân
Được thu dung điều trị tại đây.
Cho đến thời điểm hiện tại, cơ quan chức năng.
Vẫn đang gấp rút hoàn tất việc vận chuyển thiết bị.
Vật tư vào bệnh viện để phục vụ công tác.
Thu dung điều trị tại tầng 2 và tầng 3.
Hiện nay, thành phố Hồ Chí Minh đã triển khai.
Thí điểm cách ly người bệnh F tại nhà.
Sau khi đảm bảo đầy đủ các yêu cầu.
Tại khu cách ly tập trung hoặc các bệnh viện dã chiến.
Cũng như là điều kiện cơ sở vật chất cách ly tại nhà.
Để đảm bảo an toàn không lây nhiễm cho người trong gia đình.
Có 8 điều người bệnh cần lưu ý.
Thứ nhất, không được ra khỏi nhà.
Trong suốt thời gian giám sát y tế.
Thứ hai, xét nghiệm của người bệnh đã âm tính.
Hoặc có chỉ số nồng độ virus thấp.
Nên khả năng lây không cao.
Tuy nhiên, để đảm bảo không lây nhiễm cho người khác.
Phải tuyệt đối thực hiện giữ khoảng cách trên 2 mét.
Mang khẩu trang và tấm chày giọt bắn.
Nếu phải tiếp xúc trực tiếp.
Nếu ở một mình trong phòng, người bệnh không cần thiết.
Phải mang khẩu trang thường xuyên.
Tình trạng bệnh của người bệnh đã ổn định.
Nhưng phải tự theo dõi sức khỏe của mình.
Tự theo dõi nhiệt độ mỗi ngày.
Nếu có lo lắng và bất thường thì liên lạc với nhân viên y tế.
Thứ ba, để tăng sức đề kháng.
Nhằm giúp bệnh nhân mau khỏi.
Cần uống đủ nước, ngủ đủ giấc, ăn đủ chất.
Vận động tập thể dục điều độ tại phòng.
Thứ tư, đảm bảo vệ sinh trong ăn uống và sinh hoạt.
Luôn mang khẩu trang khi đi vệ sinh.
Rửa tay sạch sau khi đi vệ sinh.
Thứ năm, phòng ở phải thông thoáng.
Thường xuyên làm vệ sinh bề mặt xung quanh nơi người bệnh ở.
Thứ sáu, nhân viên y tế sẽ liên hệ với người bệnh.
Để làm xét nghiệm lại.
Quyết định khi nào được kết thúc thời gian giám sát y tế tại nhà. Thứ bảy, khi cần tư vấn chăm sóc sức khỏe cho bản thân.
Hoặc người thân trong gia đình.
Gọi tổng đài 1022 để được hỗ trợ.
Thứ tám, khi cần được hướng dẫn thủ tục cách ly.
hoặc hướng dẫn lấy mẫu xét nghiệm.
Truy cập website hcdc vn.
Để biết số điện thoại liên hệ.
Của các trung tâm y tế quận huyện nơi cư trú.
Tại thành phố Hồ Chí Minh.
Những chuyến bay, chuyến xe khách.
Chở người dân rời tâm dịch thành phố về quê.
Đã liên tục khởi hành trong những ngày qua.
Đây được đánh giá là chủ trương đúng và kịp thời.
Giúp bà con giải tỏa được nỗi lo cơm áo.
Vừa giúp chia lửa cho thành phố Hồ Chí Minh.
Trong công tác giãn cách xã hội, kiểm soát dịch bệnh.
Trong hôm nay ngày 22 tháng 7.
Gần 500 người dân Quảng Nam.
Đang được lên những chuyến xe đầu tiên trở về quê.
Với sự liên kết giữa Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Nam.
Với Hội đồng Hương Quảng Nam.
Tại thành phố Hồ Chí Minh.
Và nhiều cơ sở y tế.
mà người dân đã nhanh chóng được xét nghiệm covid mười chín
Sắp xếp phương tiện để trở về nhà.
Bớt nỗi lo cơm áo giữa những ngày giãn cách.
Tụi em nghĩ khi nó bùng dịch lên là công ty tụi em nó cho thời vụ những người mà.
em nghỉ cũng được ba tháng rồi
ở nhà ở phòng trọ thôi anh
Trọ thôi anh. Dạ chắc về để hết dịch sẽ vô Sài Gòn lại.
Cộng đồng bà con Quảng Nam.
Ở trong thành phố Hồ Chí Minh này là rất là lớn.
Có thể là hơn 1 triệu người.
Qua nhiều cái thế hệ.
Rồi đi làm.
Đợt trước lần nối tiếp nhau.
Do vậy hiện nay cái lượng bà con Quảng quê gốc Quảng Nam.
Trong này sẽ rất là lớn.
Lượng đăng ký qua chỗ các hội đồng hương.
Huyện, tỉnh thì gần 6.000 người.
Thì chúng tôi trong cái điều kiện khả năng.
Mức độ nào thì chúng tôi.
Quyết cái việc đó.
Dành cho những trường hợp khó khăn, già yếu.
Bệnh tật, ốm đau, trẻ em.
Và những hoàn cảnh.
Và những người có hoàn cảnh hết sức khó khăn.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Cũng trong 2 ngày qua, những chuyến bay.
Cho bà con Đà Nẵng và Bình Định cũng đã cất cánh.
Chở hàng trăm người con hồi hương.
Tránh nhiều bế tắc khi công việc tại thành phố Hồ Chí Minh ngưng trệ.
Những đối tượng ưu tiên.
Trong các chuyến tránh dịch lần này là bà mẹ có con nhỏ.
Người già yếu khuyết tật.
Những người bán vé số chạy xe ôm.
Và cả công nhân khó khăn.
Dù trong những ngày chống dịch, các đoàn thiện nguyện.
Liên tục hỗ trợ các đối tượng yếu thế.
Qua các suất ăn nhu yếu phẩm để giúp mọi người vượt qua.
Những khó khăn.
Tuy nhiên, giải pháp đưa nhóm người này về quê được cho là khả thi hơn.
Không chỉ giảm áp lực mưu sinh cho người dân.
Mà còn giúp giảm áp lực cho lực lượng y tế.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Tỉnh ủy, Ủy ban dân tỉnh.
Đã tổ chức tiễn đưa đoàn và đón bà con.
Nhân dân của Quảng Nam.
Hồ Chí Minh về sẽ có 6 xe.
Bắt đầu đón bà con.
Và cũng quay ra trong chiều nay.
Như vậy là tổng đợt một này là 10 xe.
Và các đợt tiếp theo.
Chúng tôi tiếp tục.
Trong những ngày tới.
Điều đáng quý khác trong những chuyến hồi hương gần đây.
Là ban tổ chức cũng đã tận dụng phương tiện.
Để chở thực phẩm các tỉnh thành gửi đến bà con.
Thành phố Hồ Chí Minh chống dịch.
Hàng trăm tấn quà quê từ miền Trung.
Để đi theo các chuyến bay, chuyến xe đến san sẻ khó khăn.
Với thành phố, rồi từ đó đón những người con.
Hồi hương, ổn định cuộc sống.
Với sự gia tăng các ca bệnh COVID-19.
Và các F1 F2 liên quan.
Cũng như thành phố đã xây dựng thêm nhiều bệnh viện dã chiến.
Bệnh viện điều trị Covid 19.
Thì trong những ngày qua, lượng rác thải y tế đã tăng lên.
Bình quân đạt đến 69 tấn mỗi ngày.
Cho đến thời điểm hiện tại, thành phố Hồ Chí Minh.
Có 35 bệnh viện, trong đó có 13 bệnh viện dã chiến.
Được gấp rút xây dựng để đưa vào hoạt động.
công suất năm mươi chín giường

Giường với hơn 35.
và hơn ba mươi năm bệnh nhân đang trở thành bệnh viện
Con số này vẫn tiếp tục gia tăng.
Đồng nghĩa với sự gia tăng lượng rác thải y tế.
Tổng số khối lượng.
Chất thải y tế, chất thải nguy hại.
Phát sinh từ các bệnh viện dã chiến.
Khu cách ly bình quân hàng ngày.
Được thải ra là.
Trên 69 tấn một ngày.
Sở Tài nguyên Môi trường.
Đã điều phối 4 đơn vị.
Tham gia vào xử lý.
Đó là công ty môi trường đô thị thành phố.
Công ty Việt Úc.
Công ty Mộc An Châu.
công ty việt úc
Công ty Sài Gòn Xanh.
Để tham gia xử lý.
Các chất thải nguy hại, chất thải y tế.
Phát sinh từ bệnh viện dã chiến, khu cách ly.
Thì ban đầu chúng ta đưa vào.
Với một cái số lượng lớn như vậy.
Thì nó phát sinh một số cái bất cập.
Thì chúng ta thấy bất cập tới đâu.
thì chúng ta phút kinh nghiệm
Và chúng ta xử lý cái đó.
Bởi vì cái số lượng bệnh viện dã chiến.
Thì chúng ta thấy cũng tăng.
Số lượng người cũng tăng.
Số lượng rác phát sinh cũng tăng.
Thì nguyên tắc là chúng ta thấy.
Cái vấn đề gì bất cập.
Thì chúng ta tiếp thu và phối hợp xử lý.
Nhưng mà công đoạn thì chúng ta chia rất rõ ràng.
Để chịu trách nhiệm và phối hợp nhau.
Để xử lý vấn đề này.
Về vấn đề xử lý rác thải.
Tại các điểm phong tỏa, khu cách ly, bệnh viện.
Mới đây, Ủy ban Nhân dân Tp hcm.
Đã chỉ đạo phải kịp thời, đúng quy trình.
Tuy nhiên, do lượng rác thải thời gian qua tăng đột biến.
Khiến một số bệnh viện điều trị covid mười chín.
Gặp khó khăn trong việc thu gom vận chuyển rác.
Sắp tới lại có thêm một lượng rác thải y tế.
Đối với các trường hợp F1 và F.
Cách ly điều trị tại nhà.
cái vấn đề thứ hai
Hai thì thực hiện cách ly F1 F0.
Tại địa phương.
Để chuẩn bị cho cái này thì Sở Tài nguyên Môi trường.
Đã có cái văn bản để chuyển về.
Cho các quận huyện và thành phố Thủ Đức.
Để chủ động đối với trường hợp.
Mà chúng ta tổ chức mà cách ly F1 F0.
Tại địa phương hiện nay chúng ta hướng dẫn.
Quy trình để cho cái đơn vị đó tổ chức.
Thu gom đúng quy định.
Hướng dẫn của Bộ Y tế, Sở Y tế.
Sở Tài nguyên Môi trường và đặc biệt là cái.
Tổ chức được thực hiện của các đơn vị.
Thành phố Hồ Chí Minh hiện có 3.

Và 35 bệnh viện khu cách ly điều trị covid mười chín.
Với lượng rác thải y tế.
Có yếu tố dịch tễ thải ra mỗi ngày rất lớn.
Nếu không xử lý kịp thời có thể gây.
Ảnh hưởng tới môi trường điều trị.
Đồng thời tiềm ẩn nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Bộ Giáo dục và Đào tạo đã chốt.
Lịch thi tốt nghiệp trung học phổ thông đợt 2.
Là vào ngày 6 và ngày 7 tháng 8.
tuy nhiên dịch bệnh covid mười chín
Tại thành phố Hồ Chí Minh vẫn còn rất phức tạp.
Và với sự cố có F0 đi thi trong đợt 1 vừa qua.
Thì việc tổ chức cho khoảng gần
hai năm trăm linh thí sinh dự thi vào đợt hai
Là khó khả thi.
Nhìn lại đợt 1 của kỳ thi tốt nghiệp.
Trung học phổ thông năm nay.
Thành phố Hồ Chí Minh có gần 86 thí sinh dự thi.
Đạt trên 96% thí sinh đăng ký.
Ba thí sinh diện F được phát hiện.
Khi kỳ thi diễn ra tại trường trung học cơ sở.
Đặng Trần Côn, quận Tân Phú.
Trung học phổ thông Lê Quý Đôn quận 3.
Và trung học cơ sở Lý Phong quận.
Gần 100 thí sinh, giám thị liên quan.
Phải cách ly tập trung.
Mặc dù trước đó thành phố Hồ Chí Minh.
Đã tổ chức lấy mẫu xét nghiệm.
Cho toàn bộ học sinh, giáo viên tham gia kỳ thi.
Tất cả các phương án.
Mình đã trình bày.
Phối hợp với Sở Y tế.
Để đảm bảo được.
Các cái vấn đề sức khỏe.
Cho các em thí sinh.
Cũng đã được trình lãnh đạo thành phố.
Và cái kế hoạch này.
Cũng đã được triển khai rất là đúng.
Tức là 100.
Cán bộ coi thi.
Có kết quả âm tính.
Tham gia kỳ thi.
Và tất cả thí sinh xét nghiệm âm tính mới được tham gia kỳ thi.
Tuy nhiên thì cái quá trình.
Từ lúc xét nghiệm.
Cho đến lúc mà các em đi thi.
Có nhiều cái tiếp xúc. Thì.
Có xuất hiện.
Trong thí sinh.
Thì cũng làm ảnh hưởng.
Đến sức khỏe của thí sinh.
Trước diễn biến phức tạp.
của dịch covid mười chín
Áp dụng chỉ thị 16.
Để đảm bảo quyền lợi.
Của các thí sinh.
Không thể dự thi tốt nghiệp.
Trung học phổ thông.
Năm 2021 đợt hai.
Sở Giáo dục Đào tạo.
Tp hcm kiến nghị.
Ủy ban nhân dân thành phố.
Bộ Giáo dục Đào tạo.
Xét đặc cách tốt nghiệp.
Trung học phổ thông.
Cho các thí sinh.
Đủ điều kiện dự thi đợt hai.
Nhiều giáo viên.
Đã bày tỏ ý kiến.
Xung quanh vấn đề này.
Với tình hình dịch bệnh.
Đang diễn biến phức tạp.
Thì việc tổ chức.
Kỳ thi đợt 2.
Theo lịch của bộ.
Và để đảm bảo an toàn.
Thì điều này.
Thực hiện rất là khó.
Tâm lý của học sinh.
Của các bậc phụ huynh.
cũng như của các thầy cô giáo.
Làm công tác coi thi.
Cũng sẽ không an tâm.
Trong bối cảnh đó.
Nếu việc xét đặc cách tốt nghiệp.
Cho các em học sinh.
Đủ điều kiện.
Và được luật quy định.
Thì chúng ta cũng nên.
Cân nhắc vấn đề này.
Nhưng mà chúng ta thấy.
Ở đợt.
Một, các em có một cái lợi thế hơn.
Là các em được.
Dùng thêm một cái điểm thi.
Để xét tuyển đại học.
Nhưng mà các em có.
Những thí sinh cũng bị rớt.
Nhưng mà đợt 2.
Thì các em được xét đặc cách.
Thì các em chỉ có.
Một cái cơ hội là.
Bằng các phương thức khác.
Không được dùng điểm thi.
Như vậy thì so ra.
Hai cái đợt một.
Đợt 2.
Thì nó cũng như vậy thôi.
Nhưng mà tất cả giải pháp này.
Đều là giải pháp tình thế.
Như vậy thì chúng ta.
Không nên so sánh.
Để đảm bảo quyền lợi.
Tuyển sinh đại học.
Cho những thí sinh.
Được đặt cách trong đợt hai.
Sở Giáo dục và Đào tạo.
Tp hcm đề xuất.
Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Ủy ban Nhân dân tp hcm.
Yêu cầu Đại học Quốc gia.
Và các trường đại học.
Các trường có tuyển sinh.
Trình độ cao đẳng.
Ngành giáo dục mầm non.
Triển khai bổ sung.
Kỳ thi đánh giá năng lực.
Sử dụng đồng thời.
Nhiều phương thức tuyển sinh khác.
Để xét tuyển.
Đối với các thí sinh này.
Trong sáng nay ngày 22 tháng 7.
Đoàn công tác của.
Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Tháp.
Cùng giám đốc công an.
Và lãnh đạo các sở ban ngành của tỉnh.
Đã đến kiểm tra thăm và động viên.
Lực lượng phòng chống dịch.
Tại các chốt phòng chống dịch.
Trên tuyến đường thủy.
Thuộc địa bàn của thành phố Hồng Ngự.
Huyện Hồng Ngự.
Tại mỗi nơi đến.
Lãnh đạo tỉnh được nghe báo cáo tình hình.
Cũng như những khó khăn.
Trong công tác phòng chống dịch bệnh.
Covid mười chín tại các chốt.
Qua đó đồng chí Chủ tịch.
Ủy ban nhân dân tỉnh.
Động viên các cán bộ chiến sĩ.
Cố gắng vượt qua khó khăn.
Thực hiện nghiêm công tác kiểm soát.
Ở các chốt trên đường thủy.
Lực lượng công an cần chủ động.
Phối hợp với các lực lượng chức năng.
Kiểm soát chặt chẽ người và phương tiện qua lại.
Hướng dẫn người dân khai báo y tế.
Không để những người nghi nhiễm covid mười chín.
Những người không đủ điều kiện an toàn.
Phòng chống dịch đi vào địa bàn tỉnh.
Phải tuân thủ 5K theo khuyến cáo.
Quyết tâm hoàn thành nhiệm vụ được giao.
Góp phần trong công tác phòng chống dịch bệnh.
Covid 19 của tỉnh nhà.
Dịp này, lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh.
Và giám đốc công an tỉnh cũng đã trao phần quà.
Và các nhu yếu phẩm khác cho các chốt.
Phòng chống dịch covid mười chín.